Lào Cai là địa phương có nhiều tiềm năng khoáng sản, tuy nhiên trong quá trình khai thác và tuyển quặng cần một lượng nước rất lớn, kèm theo đó một lượng nước thải tương đương cũng được xả ra môi trường.
Sáng kiến hút nước mặt từ hồ thải phụ để tái phục vụ sản xuất của các kỹ sư thuộc công ty Apatit Việt Nam đã cơ bản giải quyết được vấn đề này.
Đây là trạm bơm hút nước mặt hồ phụ số 2 để phục vụ cho sản xuất của chi nhánh tuyển quặng Bắc Nhạc Sơn.
Toàn bộ kinh phí lắp đặt chỉ sấp xỉ 350 triệu đồng, nhưng hiệu quả mang lại cho công tác bảo vệ môi trường là rất lớn.
Quy trình hoạt động của trạm bơm là hút nước mặt từ chính hồ chứa nước thải để tái sản xuất.
Theo tính toán, mỗi năm sáng kiến này sẽ tiết kiệm gần 700 triệu đồng và giảm được hàng triệu mét khối nước thải ra môi trường, làm chậm quá trình dâng nước hồ và nước thải từ 5 đến 7 năm.
Sau thời gian khởi động và hoạt động của cái trạm bơm này thì thấy rất hiệu quả.
Thứ nhất là chi phí điện năng nó ra giảm, thứ hai là phục vụ cho cái việc là cung cấp nước cho phục vụ sản xuất.
Thế và thứ ba là đảm bảo về vấn đề môi trường. Nước bây giờ là nguồn nước rất sạch.
Khảo sát là cái nguồn nước là hai cái điểm sót chúng đây có khoảng tầm 70 đến 100 mét khối giờ.
Các anh làm bây giờ là hiện tại vận hành bơm này rất là thuận lợi. Thứ nhất là chúng tôi chỉ công tác kiểm tra thôi, chứ không phải có người trực.
Và chi phí nhân công là rất giảm, chi phí sửa chữa cũng rất giảm. Thế và cái hiệu quả sản xuất là đáp ứng được cái yêu cầu sản xuất của chi nhánh.
Trong khi đó, nếu sử dụng tổ hợp trạm bơm cũ lấy nước từ suối lên.
Mỗi năm chi nhánh tuyển quặng Bắc Nhạc Sơn phải sử dụng khoảng 600.000 mét khối nước thô để phục vụ sản xuất.
Điều đó sẽ làm tăng lượng nước thải xuống hồ thải, dẫn đến nước trong hồ thải nhanh chóng đầy và tràn ra môi trường.
Mặt khác, khi lấy nước từ suối, chất lượng nước không bảo đảm khi vào mùa mưa lũ.
Bùn cát gây lấp đường hút và ảnh hưởng tới hoạt động của công ty.
Dự kiến thì cái hồ thải chính thì thải ở cốt 140 theo thiết kế.
Hiện giờ chúng tôi đã đến cốt.
Thế tuy nhiên là nếu chúng tôi sử dụng phương án này thì sẽ làm duy trì cái nước hồ này ở cái mức này trong vòng 5 năm nữa.
Là không thải ra môi trường, là cái ý nghĩa về môi trường.
Ngoài ra thì còn giảm được cái chi phí về các cái phí môi trường về khai thác nước mặt ở suối Ngòi Đum.
Giảm cái chi phí tiêu hao điện năng so với cái trạm bơm ngòi đun mà đang hoạt động.
Là cái số giảm thì.
Tương đương với lại 0,43 kW trên 1 mét khối nước.
Ngoài cái giảm chi phí về điện năng do cái cột áp thấp hơn, bơm gần hơn.
Thì còn có giảm về cái chi phí nhân công.
Cái nhân công thì chúng tôi giảm được 3 người trên một ngày.
Sau hơn 5 tháng đưa vào vận hành, sáng kiến bơm nước mặt từ hồ thải để tái sản xuất.
Đã hoạt động ổn định, giúp tiết kiệm chi phí sản xuất.
Và đặc biệt giảm thiểu được hàng triệu.
Khối nước thải ra môi trường, góp phần giảm thiểu ô nhiễm.
Cải thiện môi trường các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Lào Cai.